Tiền lương. Trong phần tin quốc tế.
Tây Ban Nha miễn nhiệm cảnh sát trưởng vùng Catalonia.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ và Hàn Quốc thảo luận về vấn đề hạt nhân của Triều Tiên.
Thưa quý vị, hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến kiểm tra việc thực hiện chính sách.
Đối với công nhân lao động tại công ty cổ phần Tây Quang Vina, khu công nghiệp Biên Hòa 2.
Và gặp gỡ 300 công nhân, đại diện người lao động các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Tại buổi gặp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành nhiều thời gian trực tiếp lắng nghe tâm tư.
Nguyện vọng, tâm huyết của công nhân lao động, kiến nghị đề xuất của người lao động.
Các doanh nghiệp để kịp thời tháo gỡ khó khăn, hoàn thiện thể chế nhằm cải thiện môi trường làm việc.
Cho người lao động, giúp doanh nghiệp thuận lợi hơn trong hoạt động, thúc đẩy nền kinh tế phát triển.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những nỗ lực của công nhân lao động đã hăng say lao động sản xuất.
Góp phần phát triển doanh nghiệp, địa phương và đất nước.
Theo Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai, trên địa bàn tỉnh đang có 32 khu công nghiệp đi vào hoạt động.
Thu hút 42 quốc gia vùng lãnh thổ đầu tư với 1.510 dự án, trong đó có 1.100 dự án vốn đầu tư nước ngoài.
Với tổng vốn đầu tư gần 21 tỷ đô la Mỹ. Hiện các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai thu hút hơn 700.000 lao động.
Hôm nay tại Đắk Lắk, Ban công tác đại biểu Quốc hội đã tổ chức hội nghị thường trực.
Hội đồng nhân dân các tỉnh, thành phố khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên lần thứ.
Hội nghị với chủ đề Giải pháp nâng cao hiệu quả hoạt động lấy phiếu tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm.
Và tiếp công dân của Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu các tỉnh thành phố Nam Trung Bộ và Tây Nguyên đã tập trung thảo luận.
Trao đổi kinh nghiệm, đề xuất các giải pháp cho các vấn đề về hoạt động lấy phiếu tín nhiệm.
Bỏ phiếu tín nhiệm của Hội đồng nhân dân, hoạt động tiếp công dân của Hội đồng nhân dân và đại biểu Hội đồng nhân dân.
Việc thực hiện các nhiệm vụ, quyền hạn khác tác động đến hoạt động lấy phiếu tín nhiệm.
Bỏ phiếu tín nhiệm và tiếp công dân của Hội đồng nhân dân.
Các đề xuất hướng tới hoàn thiện các văn bản pháp luật về lấy phiếu tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm và tiếp công dân.
Những vướng mắc trong quá trình thực hiện luật tổ chức chính quyền địa phương và luật hoạt động, giám sát của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị trực tuyến sơ kết tình hình sắp xếp, đổi mới.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của các công ty nông lâm nghiệp giai đoạn hai nghìn.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì hội nghị.
Đánh giá sơ bộ, đến thời điểm này.
Việc sắp xếp đổi mới các công ty nông lâm nghiệp đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều hạn chế, bất cập tồn tại.
Nhiều địa phương thực hiện việc sắp xếp đổi mới các công ty nông lâm nghiệp còn chậm.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu các địa phương báo cáo đánh giá lại kết quả thực hiện.
Việc sắp xếp đổi mới các công ty nông lâm nghiệp đến thời điểm này.
Chỉ ra được những yếu kém hạn chế còn tồn tại.
Đồng thời đề xuất giải pháp tháo gỡ những vướng mắc để thúc đẩy công tác sắp xếp đổi mới.
Các công ty nông lâm nghiệp có sự chuyển biến mạnh mẽ trong giai đoạn tới.
Chiều nay tại Đà Nẵng, Ủy ban Quốc gia APEC đã tổ chức lễ khánh thành Trung tâm Báo chí Quốc tế APEC 2015.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh tham dự buổi lễ.
Trung tâm báo chí quốc tế APEC tại Đà Nẵng có diện tích 1,3 hectare với tổng mức đầu tư hơn 178 tỷ đồng.
Trung tâm báo chí quốc tế được thiết kế 3 tầng với trang thiết bị hiện đại, đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Đảm bảo phục vụ cho 3 nhà báo tác nghiệp và đưa thông tin về APEC.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đánh giá cao sự nỗ lực của thành phố Đà Nẵng và đơn vị thi công.
Đã đưa công trình vào sử dụng đúng thời hạn và đảm bảo chất lượng.
Phó Thủ tướng tin tưởng với sự đầu tư trang thiết bị hiện đại đồng bộ của Đài Truyền hình Việt Nam và Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Hoạt động của trung tâm báo chí sẽ diễn ra thông suốt, hiệu quả, góp phần quan trọng vào thành công của tuần lễ cấp cao APEC.
Và mang hình ảnh đất nước con người Việt Nam xinh đẹp, mến khách, năng động và phát triển đến với bạn bè trong và ngoài nước.
Tuần lễ cấp cao APEC 2017 sẽ diễn ra từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11 tại Đà Nẵng.
Với sự tham gia của 21 quốc gia thành viên và khoảng 2.000 nhà báo quốc tế.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức.
Lễ khởi công dự án xây dựng tuyến đường vành đai 3,5 đoạn từ đại lộ Thăng Long đến quốc lộ 32.
Đây là dự án hạ tầng quan trọng kết nối phía Bắc và Nam sông Hồng, tạo vành đai phía Tây Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến dự buổi lễ.
Đoạn tuyến vành đai 3,5 nối đại lộ Thăng Long với quốc lộ 32 có chiều dài 5,6 km.
Tốc độ thiết kế 80 km trên giờ, quy mô mặt cắt ngang 60 m.
Tổng mức đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng.
Giai đoạn 1 hơn 360 tỷ đồng của dự án đã hoàn thành giải phóng mặt bằng, sẵn sàng để thi công.
Đoạn tuyến này có ý nghĩa chiến lược kết nối ba trục chính: quốc lộ 32, Hồ Tây Ba Vì, đại lộ Thăng Long.
Và góp phần khép kín vành đai 3,5, giảm tải ùn tắc giao thông cho vành đai 3.
Tuyến đường dự kiến thi công xong và đưa vào sử dụng sau tháng 10.
Sáng nay, đồng chí Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội.
Đã tới kiểm tra việc thi công mở rộng đường vành đai 3 đoạn Mai Dịch cầu Thăng Long.
Và công tác cắt tỉa đánh chuyển cây xanh trên đường Phạm Văn Đồng.
Tại buổi kiểm tra, ban quản lý dự án cho biết hiện nay việc thi công công trình đang chậm tiến độ.
So với yêu cầu của thành phố, nguyên nhân là do quá trình thi công gặp nhiều khó khăn.
Khi phải di chuyển các công trình ngầm nổi, cây xanh, giải phóng mặt bằng liên quan đến 885 hộ dân.
Chúng tôi dự kiến là trong thời gian tới thì chúng tôi di chuyển cây xanh sang.
Đến đâu thì chúng tôi sẽ tiến hành cạp mở rộng mặt đường cho đủ cái phần làn đường phía bên trong.
Và chúng tôi tiến hành cái việc phân luồng để chúng tôi triển khai thi công trên mặt đường cũ.
Có thể nói rằng là chúng tôi sẽ phấn đấu một cái mốc, chúng tôi phấn đấu là cố gắng đến trước Tết âm lịch.
Thì những cái đoạn nào mà có mặt bằng thì chúng tôi sẽ hoàn chỉnh.
Và toàn bộ tiến độ của dự án thì nếu mà công việc mà giải phóng mặt bằng nhà cửa khoảng gần 500 hộ.
Mà diễn ra thuận lợi thì chúng tôi phấn đấu là đến đầu quý 3 năm.
Thì chúng tôi đã cơ bản hoàn thành công trình này.
Liên quan đến công tác đánh chuyển, cắt tỉa hơn 1.200 cây xanh ở đường Phạm Văn Đồng.
Để thi công công trình. Đại diện đơn vị thi công cho biết, sau 10 ngày, đơn vị đã cắt tỉa đánh chuyển.
Được 150 cây xanh. Tuy nhiên, trong số này có đến 50% cây bị cong, nghiêng, mục rễ.
Không có khả năng duy trì và sinh trưởng.
Chúng tôi khi thi công thì đào lên mới thấy là phía dưới rất nhiều cây xà cừ lâu năm này.
Trong cái điều kiện khí hậu của Việt Nam và Hà Nội.
Bị sâu và thối rễ rất là nhiều. Nếu như chúng ta không kịp thời thi công trong năm nay.
Thì chắc chắn mùa mưa bão tới thì cũng sẽ có rất nhiều cây bị đổ.
Một cái vấn đề nữa là khi chúng tôi mà thi công cái cây xà cừ này ở cái độ tuổi.
Những cái cây mà già cỗi thì cái tỷ lệ sinh trưởng nó không cao.
Để đảm bảo độ sống thì có thể đảm bảo ở một tỷ lệ, nhưng mà để mà phát triển lâu dài hơn nữa.
Để được cho được cành cây có bóng mát thì nó phải mất rất nhiều thời gian.
Tại buổi kiểm tra, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị tập trung.
Thi công, bảo đảm tiến độ dự án, trong đó đặc biệt lưu ý đến an toàn lao động.
Phân luồng giao thông hợp lý, không để ảnh hưởng đến người dân.
Đồng thời phải có biện pháp đồng bộ, kết nối hệ thống thoát nước, không để xảy ra úng ngập sau này.
Đối với việc đánh chuyển di rời cây xanh trên đường Phạm Văn Đồng.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu thi công chủ yếu vào đêm để tránh gây ủn tắc giao thông.
Đặc biệt phải xem xét kỹ các phương án đánh chuyển, chặt hạ để đạt hiệu quả cao nhất, tránh lãng phí.
Hôm nay, lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đi kiểm tra công trường.
Của công trình hầm chui Điện Biên Phủ nhằm đôn đốc các đơn vị thi công bảo đảm đúng tiến độ.
Kịp đưa công trình vào phục vụ tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.
Tặng quà và động viên đơn vị thi công, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Trương Quang Nghĩa ghi nhận.
Những nỗ lực thi công đẩy nhanh tiến độ công trình của đơn vị thi công và các nhà thầu phụ.
Tại công trình hầm chui Điện Biên Phủ.
Tuy nhiên, qua kiểm tra, lãnh đạo thành phố lưu ý tổ chức phân luồng giao thông hợp lý.
Để tránh xảy ra tình trạng ùn tắc, bảo đảm thi công thảm nhựa đúng quy trình.
Không để ảnh hưởng đến chất lượng công trình.
Đặc biệt, yêu cầu Sở Giao thông Vận tải nhanh chóng tổ chức thi công phân làn.
Cắm biển báo giao thông đầy đủ, không để xảy ra tình trạng mất an toàn giao thông.
khi thông xe qua nút giao thông.
Theo Ban Quản lý xây dựng cơ sở hạ tầng ưu tiên Đà Nẵng, hiện công trình đã cơ bản hoàn thành.
Tuyến hầm mở và kín đã được thảm nhựa và đang hoàn tất các công đoạn trang trí.
Để có thể kịp thời thông xe kỹ thuật dự kiến vào ngày 30 tháng 10.
Khởi công từ tháng 12 năm 2016, dự án nút giao thông Điện Biên Phủ Nguyễn Tri Phương.
Có chiều dài tuyến xây dựng hầm chui dài 432 mét với tổng vốn đầu tư trên 118 tỷ đồng.
Công trình này đã phải hai lần lùi tiến độ hoàn thành do gặp khó khăn trong thi công.
Cùng với các ngành chức năng, trong những ngày này, người dân thành phố Đà Nẵng.
Đang dốc sức khẩn trương chuẩn bị để đón chào sự kiện tuần lễ cấp cao APEC.
2017, hưởng ứng phong trào Ngày Chủ nhật xanh sạch đẹp tại hầu khắp các địa phương.
Chính quyền các cấp cùng với đoàn thể và nhân dân đã tích cực tham gia công tác dọn vệ sinh môi trường.
Xác định tuần lễ cấp cao APEC là cơ hội để quảng bá hình ảnh.
Cảnh đẹp và con người Đà Nẵng, thành phố đã ra quân phát động chiến dịch làm sạch môi trường trên toàn địa bàn.
Trong đó chiến dịch tập trung triển khai trên các tuyến đường chính.
Nơi các đại biểu của 21 nền kinh tế đi qua và các khu vực công cộng.
Cùng với sự vào cuộc của người dân, thành phố cũng có kế hoạch bố trí lao động của công ty môi trường đô thị.
Trên các tuyến đường, đảm bảo không có lượng rác phát sinh, tồn đọng trong suốt thời gian diễn ra sự kiện tuần lễ cấp cao APEC.
Sáng nay, Báo Nhân dân và Chi hội Hữu nghị Việt Nga khối báo chí tuyên truyền đã tổ chức buổi gặp mặt.
Nhân kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga.
Tham dự buổi gặp mặt có đại diện Đại sứ quán Liên bang Nga, lãnh đạo báo Nhân dân.
Lãnh đạo và hội viên Chi hội hữu nghị Việt Nga khối báo chí tuyên truyền.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Chi hội Hữu nghị Việt Nga Hà Minh Huệ nhấn mạnh.
Buổi gặp mặt này là dịp để các hội viên tri hội.
Những người từng học tập, làm việc tại Nga ôn lại kỷ niệm, đánh giá lại hoạt động của hội.
Cũng như phương hướng của chi hội trong thời gian tới.
Với mỗi hội viên Hội hữu nghị Việt Nam, hình ảnh nước Nga trong suốt chặng đường lịch sử 100 năm qua.
Với bao thăng trầm của thời gian luôn sống trong họ, trong mỗi bài báo, bài thơ mà họ gửi gắm.
Nhân dịp này, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân Lê Quốc Khánh cũng bày tỏ vui mừng.
Khi báo Nhân dân được phối hợp với Chi hội Hữu nghị Việt Nga, khối báo chí tuyên truyền.
Để tổ chức buổi gặp mặt rất ý nghĩa nhân sự kiện lịch sử hùng tráng của nước Nga.
Thưa quý vị, tinh giản biên chế, cải cách chính sách tiền lương đã được thực hiện trong rất nhiều năm qua.
Tuy nhiên, tính đến thời điểm này, việc cải cách vẫn chưa đạt được như kỳ vọng.
Thậm chí ở nhiều địa phương, bộ máy không những không tinh gọn mà lại còn phình ra.
Cơ cấu chính sách về tiền lương.
Dù đã nhiều lần thay đổi nhưng vẫn chưa đáp ứng được mức sống của người lao động.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn sẽ cùng nhìn lại thực trạng tinh giản biên chế, cải cách.

Thực hiện mục tiêu tinh gọn bộ máy, qua đó góp phần thực hiện hiệu quả chính sách về tiền lương. Nghị quyết số 18 chỉ rõ tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị vẫn còn cồng kềnh, nhiều tầng nấc, nhiều đầu mối, hiệu lực, hiệu quả hoạt động.
sau đây xin mời quý vị và các bạn sẽ cùng nhìn lại thực trạng tinh giản biên chế cải cách

Điều này cho thấy sự vào cuộc mạnh mẽ từ chính cơ quan đại biểu dân cử.
Chỉ có cách là giờ phải giảm đi cái tổ chức bộ máy này.
Thì nó sẽ góp giải quyết được phần tăng lương và nó cũng giảm đi cái cồng kềnh.
Nhưng một cái chính phủ hành động kiến tạo một cái bộ máy như thế này.
Hành động kiến tạo kiểu gì? Nó qua nhiều khâu, nhiều nấc.
Và gần như nhiều vị trí trung gian như vậy.
Cho nên là tôi ủng hộ rất cao cái chủ trương này.
Và tôi trông rằng là chúng ta sẽ làm quyết liệt để nó mang lại hiệu quả.
Thực tế cho thấy việc tinh gọn bộ máy hành chính nhà nước.
Sẽ góp phần nâng cao cơ cấu chính sách tiền lương cho đội ngũ cán bộ công chức.
Tính đến thời điểm hiện nay, Việt Nam có khoảng 11 triệu cán bộ, công chức, viên chức.
Hưởng lương từ nguồn ngân sách.
Vì thế sau khi bộ máy tinh gọn, các cơ quan chức năng sẽ phải cùng nghiên cứu kỹ lại.
Đề án cải cách chính sách tiền lương để làm sao nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả của cán bộ công chức nhà nước.
Chúng ta phải nghiên cứu đề án cải cách chính sách tiền lương.
Để làm sao nâng cao hiệu lực hiệu quả của công chức nhà nước.
Thế cho nên bây giờ muốn làm vấn đề này thì chúng ta phải tập trung.
Cải cách bộ máy, cải cách tổ chức.
Và sau khi chúng ta cải cách tổ chức bộ máy thì chúng ta mới có điều kiện.
Để cải cách chính sách tiền lương.
Thưa quý vị, không phải chỉ bây giờ, gánh nặng ngân sách chi cho bộ máy hành chính.
Ở Việt Nam mới được nhắc đến.
Các chuyên gia đã từng nhiều lần cảnh báo không có một ngân sách nào.
Có thể kham được một bộ máy hành chính lớn như Việt Nam.
Quảng Ninh là địa phương đầu tiên trên cả nước đã tiến hành thí điểm nhất thể hóa.
Tinh gọn bộ máy, giảm chi thường xuyên.
Và trên thực tế, tỉnh này cũng đã tiết kiệm được khoản chi rất lớn.
Từ ngân sách nhà nước mỗi năm.
Hy vọng với sự quyết tâm của Đảng, Chính phủ, Quốc hội.
Hiệu quả tinh gọn giảm chi ở Quảng Ninh sẽ được lan rộng.
Và phát huy hiệu quả thực sự tại khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Chuyển sang một số thông tin văn hóa.
Thưa quý vị, mới đây tại Hà Nội, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang.
Đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức hoạt động.
Giới thiệu không gian văn hóa du lịch Hà Giang tại vườn hoa Lý Thái Tổ.
Chương trình nằm trong chuỗi các sự kiện của lễ hội Hoa Tam Giác Mạch lần thứ ba năm 2017.
Đến với không gian trưng bày, du khách được thưởng thức văn hóa ẩm thực.
Mang đậm hương vị đặc trưng của mảnh đất địa đầu cực Bắc của Tổ quốc.
Như bánh tam giác mạch, hồng không hạt, xôi ngũ sắc.
Ngoài ra du khách còn được tham gia triển lãm các tác phẩm ảnh nghệ thuật.
Giới thiệu về đất và người Hà Giang.
Đặc biệt khi đến với chương trình, du khách cũng được chiêm ngưỡng và hòa mình.
Vào các làn điệu dân ca dân vũ của đồng bào dân tộc Mông.
Cũng như được tham gia vào các trò chơi dân gian như kéo co, tung còn, đánh cù.
Đây là cơ hội thuận lợi để giới thiệu và quảng bá về mảnh đất.
Con người Hà Giang, nét đẹp văn hóa truyền thống, tiềm năng phát triển kinh tế.
Văn hóa du lịch của tỉnh đến với nhân dân thủ đô và du khách thập phương.
Mới đây, Liên hoan Guitar Quốc tế Alma Hà Nội đã được tổ chức.
Tại Nhà hát Tuổi Trẻ, thành phố Hà Nội.
Đây là lễ hội guitar lớn mang tầm vóc quốc tế, lần đầu tiên được tổ chức.
Tại Việt Nam, là nơi hội tụ những nghệ sĩ guitar tên tuổi trong nước và thế giới.
liên hoan guitar quốc tế an ma hà nội đã được tổ chức tại nhà hát tuổi trẻ thành phố hà nội

Chương trình có rất nhiều hoạt động, từ dự thi biểu diễn đến giao lưu với các nghệ sĩ.
Nghệ nhân làm đàn, đặc biệt những nghệ sĩ nổi tiếng guitar trong nước và quốc tế.
Sẽ biểu diễn phục vụ khán giả như nghệ sĩ Hee Hong Kim của Hàn Quốc.
Nghệ sĩ Natavut đến từ Thái Lan, nghệ sĩ Châu Đăng Khoa, Vũ Hiển.
Đây thực sự là một ngày hội để những người yêu guitar đến gần với nhau hơn.
Cũng như được gặp gỡ và giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Với các bạn bè nghệ sĩ quốc tế.
Liên hoan diễn ra từ nay đến hết ngày 29 tháng 10 năm 2015.
Với kỳ vọng sẽ đem lại cho người yêu nhạc một mùa thu đáng nhớ.
Một sự khởi sắc của guitar Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung.
Vừa qua tại Hà Nội, Quỹ đổi mới công nghệ quốc gia, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã tổ chức hội thảo đổi mới công nghệ, vai trò của doanh nghiệp.
Tổ chức khoa học và công nghệ và cơ quan quản lý.
Tại hội thảo, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Trần Văn Tùng khẳng định.
Chính phủ Việt Nam, Bộ Khoa học và Công nghệ đặc biệt coi trọng việc thúc đẩy.
Hỗ trợ hoạt động đổi mới công nghệ trong doanh nghiệp.
Xác định doanh nghiệp là trung tâm của đổi mới khoa học và công nghệ.
Xây dựng và triển khai các chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Thông qua việc hình thành các quỹ phát triển khoa học công nghệ.
Quỹ đổi mới công nghệ quốc gia.
Các quỹ hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ từ quy mô quốc gia đến quy mô địa phương.
Các chương trình quốc gia thuộc các bộ ngành.
Điều này thể hiện quyết tâm của chính phủ, các bộ, ngành trong việc nâng cao chất lượng tăng trưởng của nền kinh tế.
Đổi mới mô hình tăng trưởng theo hướng lấy khoa học và công nghệ.
Hoạt động đổi mới sáng tạo làm nền tảng, tạo động lực cho sự phát triển bền vững của đất nước.
Cũng tại hội thảo, các đại biểu là đại diện các doanh nghiệp.
Các tổ chức khoa học và công nghệ đã thảo luận các vấn đề về thực trạng, nhu cầu.
Cách tiếp cận của doanh nghiệp trong hoạt động đổi mới công nghệ.
Vai trò, hiệu quả của các chương trình tài trợ, hỗ trợ đổi mới công nghệ của nhà nước cho doanh nghiệp.
Trách nhiệm của các tổ chức khoa học và công nghệ trong việc thúc đẩy hoạt động đổi mới công nghệ.
Trong phần tin quốc tế.
Tây Ban Nha miễn nhiệm cảnh sát trưởng vùng Catalonia.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ và Hàn Quốc thảo luận về vấn đề hạt nhân của Triều Tiên.
Chính quyền Trung ương Tây Ban Nha vừa miễn nhiệm cảnh sát trưởng của vùng Catalonia.
Đây là động thái mới nhất sau khi áp đặt lệnh kiểm soát trực tiếp đối với khu vực vừa tự tuyên bố độc lập này.
Ngày 28 tháng 10, chính quyền Madrid đã sa thải ông Josep Luis Trapero.
Người đứng đầu lực lượng cảnh sát vùng Catalonia.
Trước đó một ngày, Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy cho biết ông đã giải tán cơ quan lập pháp Catalonia.
Và ra lệnh tiến hành một cuộc bầu cử sớm tại vùng này vào ngày 21 tháng 12 tới.
Trong một nỗ lực tìm ra lối thoát cho cuộc khủng hoảng chính trị tồi tệ nhất của Tây Ban Nha trong 40 năm qua.
Nhà lãnh đạo này cũng chính thức cách chức lãnh đạo Catalonia của thủ hiến Carles Puigdemont.
Cùng ban lãnh đạo của ông này như một phần trong các biện pháp khôi phục lại trạng thái bình thường.
Sau khi nghị viện của Catalonia trước đó cùng ngày đã bỏ phiếu đơn phương tuyên bố độc lập.
Chúng tôi tin rằng cần khẩn trương lắng nghe các công dân Catalonia, tất cả họ.
Để họ có thể quyết định tương lai của mình và không ai có thể hành động ngoài vòng luật pháp nhân danh họ.
Dư luận quốc tế cũng lên tiếng phản đối tuyên bố độc lập của cơ quan lập pháp vùng tự trị Catalonia.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Donald Tusk tuyên bố sẽ không công nhận nền độc lập của vùng này.
Và lên án tuyên bố độc lập đơn phương.
Các nước khác tại châu Âu như Pháp, Anh, Italia và Đức cũng đều khẳng định.
Không công nhận tuyên bố độc lập mà Nghị viện Catalonia vừa thông qua.
Bỉ, Bồ Đào Nha cũng thể hiện lập trường ủng hộ chính quyền Madrid.
Và kêu gọi giữ vững ổn định chính trị tại Tây Ban Nha.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Hàn Quốc, hôm nay Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis.
Đã hội đàm với người đồng cấp Hàn Quốc Sung Young Mu, thảo luận về các biện pháp tháo gỡ vấn đề Triều Tiên.
Và định hướng của mối quan hệ đồng minh truyền thống giữa hai nước.
bộ trưởng quốc phòng mỹ hàn đã gặp nhau và nói rằng
Đã gặp nhau tại hội nghị tham vấn an ninh cấp bộ trưởng thường niên lần thứ 49 giữa hai nước.
Đây là hội nghị tham vấn an ninh cấp bộ trưởng lần đầu tiên giữa hai đồng minh này.
Dưới thời các tổng thống Moon Jae-in và Donald Trump.
Trọng tâm trong chương trình nghị sự là việc phối hợp với vấn đề hạt nhân Triều Tiên.
Các biện pháp răn đe mạnh mẽ hơn và kế hoạch của Seoul.
Trong việc tiếp nhận quyền chỉ huy tác chiến thời chiến đối với quân đội Hàn Quốc.
Hai bộ trưởng cũng nhấn mạnh rằng Mỹ và Hàn Quốc đang nỗ lực phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Thông qua các biện pháp ngoại giao.
Phát biểu tại buổi họp báo chung sau cuộc hội đàm, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ cảnh báo.
Triều Tiên có thể vấp phải những phản ứng quân sự mạnh mẽ nếu có ý định sử dụng vũ khí hạt nhân.
Tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên tiếp tục leo thang.
Sau khi Bình Nhưỡng tiến hành vụ thử hạt nhân lần thứ sáu hồi tháng trước.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull vừa chỉ định Ngoại trưởng Julie Bishop.
Đảm nhận vị trí Phó Thủ tướng tạm quyền thay ông Barnaby Joyce.
Người vừa bị buộc phải từ chức.
Với vị trí là thành viên có tín nhiệm cao thứ hai sau Thủ tướng Malcolm Turnbull.
Trong đảng Tự do thuộc Liên minh cầm quyền, bà Julie Bishop đã được chỉ định vào vị trí trên.
Thủ tướng Turnbull cũng khẳng định chính phủ vẫn bảo đảm được thế đa số tại Hạ viện nước này.
Trước đó ngày 27 tháng 10, Tòa án tối cao Australia ra phán quyết cho rằng.
Phó Thủ tướng Joyce và bốn nghị sĩ khác không đủ tư cách đảm nhận các vị trí trong quốc hội.
Do đều có hai quốc tịch trong thời điểm diễn ra cuộc bầu cử lần trước.
Ông Johnson tuyên bố đã từ bỏ quốc tịch.
New Zealand và lên kế hoạch tham gia cuộc bầu cử bổ sung vào ngày 2 tháng 12 tới.
Với hy vọng có thể quay trở lại Quốc hội cũng như vị trí phó thủ tướng.
Tối ngày 27 tháng 10, chuyến bay mang số hiệu AB6210 của hãng hàng không Air Berlin.
Đã đáp xuống sân bay Berlin Tegel của thủ đô nước Đức.
Thoạt nghe sẽ tưởng rằng đây là một chuyến bay thông thường, nhưng với Air Berlin.
Hãng hàng không lớn thứ hai nước Đức, thì sự kiện này vô cùng đáng nhớ.
Bởi đây là chuyến bay cuối cùng của hãng sau gần 40 năm hoạt động.
Trước đó ngày 15 tháng 8 vừa qua, Air Berlin đã đệ đơn xin phá sản lên tòa án Berlin Charlottenburg.
Do kinh doanh thua lỗ cũng như không còn nhận được sự hỗ trợ tài chính từ Etihad Airways.
Cổ đông chính của hãng này và cũng là một trong những hãng hàng không lớn nhất tại vùng vịnh.
Việc Air Berlin tuyên bố phá sản được nhận định sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động vận tải hàng không ở Đức.
Đặc biệt là đối với những hành khách đã đặt vé trước.
Chính phủ Đức đã quyết định cấp cho Air Berlin khoản vay 150 triệu euro.
Tương đương với 175 triệu đô la để duy trì hoạt động, trong bối cảnh hãng này sẽ phải dừng tất cả các chuyến bay.
Vào cuối tháng 10 này để thực hiện thỏa thuận chuyển nhượng tài sản với các nhà thầu.
Trước khi thực hiện chuyến bay cuối cùng nói trên, Air Berlin đã đạt được thỏa thuận trị giá 40 triệu euro.
Khoảng 46,4 triệu đô la với hãng hàng không giá rẻ EasyJet của Anh về một số hoạt động liên quan.